Bị hỏng hóc. Ngay sau khi sự việc xảy ra, công ty đã phối hợp với chính quyền địa phương kiểm tra, bảo vệ hiện trường. Theo cơ quan chức năng, vụ việc khiến anh QVT, 31 tuổi, quê Sơn La tử vong tại chỗ.
Hai người khác bị thương đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Báo cáo của Ủy ban Nhân dân huyện Tiên Du cho biết vụ nổ nghi do nổ bể ngầm khí ga.
Sau vụ việc, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo Sở Y tế.
Chủ trì chỉ đạo các cơ quan có liên quan tập trung cứu chữa cho các nạn nhân.
Kịp thời phân loại, cấp cứu, điều trị tại chỗ và tại các tuyến điều trị.
Nhằm giảm nguy cơ chuyển nặng, hạn chế tối đa tử vong.
Đối với Công an tỉnh Bắc Ninh, Chủ tịch tỉnh Bắc Ninh yêu cầu đơn vị này chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Báo cáo sơ bộ trước 17 giờ cùng ngày.
Tỉnh Bắc Ninh cũng chỉ đạo công ty cổ phần giấy Hưng Lợi.
Chủ động phối hợp cung cấp thông tin cho cơ quan chức năng.
Đồng thời thực hiện nghiêm quy trình và các biện pháp đảm bảo an toàn cho người lao động.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Sở Công Thương, Ủy ban nhân dân huyện Tiên Du.
Công ty cổ phần giấy Hưng Lợi và các cơ quan có liên quan cũng phải có trách nhiệm thăm hỏi.
Động viên hỗ trợ người bị tai nạn, tăng cường kiểm tra, hướng dẫn.
Đảm bảo nghiêm ngặt các quy tắc an toàn lao động, vệ sinh, bảo vệ môi trường làm việc.
Liên quan đến vụ nổ khiến một người tử vong, hai người bị thương xảy ra tại cụm công nghiệp Phú Lâm, huyện Tiên Du.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh Nguyễn Hương Giang đã có chỉ đạo khẩn yêu cầu các sở ban ngành vào cuộc và báo cáo.
Liên quan đến vụ nổ tại khu công nghiệp ở huyện Tiên Du.
Ngay trong ngày 9 tháng 4, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh có công văn hỏa tốc gửi Công an tỉnh Bắc Ninh.
Công an huyện Tiên Du, các sở y tế, công thương, lao động, thương binh và xã hội.
Ủy ban nhân dân huyện Tiên Du và công ty cổ phần giấy Hưng Lợi.
Công văn nêu rõ, theo báo cáo nhanh của Ủy ban Nhân dân huyện Tiên Du về vụ việc khoảng trưa ngày 9 tháng 4.
Xảy ra vụ tai nạn lao động nghi nổ bể ngầm khí ga tại công ty cổ phần giấy Hưng Lợi, cụm công nghiệp Phú Lâm Tiên Du.
Về việc này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo Sở Y tế chủ trì chỉ đạo các cơ quan có liên quan.
Tập trung cứu chữa cho các nạn nhân, kịp thời phân loại cấp cứu, điều trị tại chỗ và tại các tuyến điều trị.
Nhằm giảm nguy cơ chuyển nặng, hạn chế tối đa tử vong.
Công an tỉnh chủ trì phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Báo cáo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh sơ bộ vụ việc trước 17 h ngày 9 tháng 4.
Công ty cổ phần giấy Hưng Lợi chủ động phối hợp cung cấp thông tin cho cơ quan chức năng.
Đồng thời thực hiện nghiêm quy trình và các biện pháp đảm bảo an toàn cho người lao động.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Sở Công Thương, Ủy ban nhân dân huyện Tiên Du.
Công ty cổ phần giấy Hưng Lợi và các cơ quan có liên quan, tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ người bị tai nạn.
Tăng cường kiểm tra, hướng dẫn đảm bảo nghiêm ngặt các quy tắc an toàn lao động, vệ sinh bảo vệ môi trường làm việc.
Ủy ban nhân dân huyện Tiên Du chủ trì, phối hợp với Sở Y tế, Sở Công Thương, Công an tỉnh.
Công an huyện Tiên Du và các đơn vị có liên quan cập nhật tổng thể tình hình xử lý vụ việc.
Báo cáo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh trong ngày 9 tháng 4.
Được biết, công ty cổ phần giấy Hưng Lợi đã bị cơ quan chức năng xử phạt hành chính do không có giấy phép môi trường theo quy định.
Theo đó, công ty bị phạt 320 triệu đồng, yêu cầu đình chỉ hoạt động của nguồn phát sinh chất thải.
Không có giấy phép môi trường của cơ sở trong thời gian 4,5 tháng từ tháng 1 năm 2024.
Trước đó, ngày 11 tháng 9 năm 2019, Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định đình chỉ hoạt động đối với công ty cổ phần giấy Hưng Lợi.
Do ông Nguyễn Kim Tiến làm giám đốc.
Do căn cứ tình hình thực tế xét thấy nguy cơ trực tiếp phát sinh cháy chưa được loại trừ hoặc không thể khắc phục được.
và có nguy cơ cháy nổ gây hậu quả nghiêm trọng.
Cách đây ít ngày, vụ nổ lò ở Quảng Ninh cũng đã khiến người dân địa phương một phen thót tim.
Là nhân chứng may mắn trong vụ nổ lần này, một công nhân chưa hết bàng hoàng cho biết.
Sau khi chuyển vật tư vào khu vực đào hầm lò, khoảng 10 phút sau xảy ra vụ nổ.
Áp lực khí đã hất văng nhóm công nhân đi xa khoảng 300 mét trong hầm lò.
Mũ, đèn pin và ủng bảo hộ đều bị thổi bay theo vụ nổ kinh hoàng.
Trước đó khoảng 0 giờ 20 phút ngày 3 tháng 4, tại gương lò XV5 140 số 2 phân xưởng đào lò 2 công ty than thống nhất.
TKV, thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh đã xảy ra vụ nổ khí mê tan nghiêm trọng.
Sau hơn 3 giờ đồng hồ nỗ lực cứu hộ, 4 công nhân tử vong đã được đưa ra khỏi hiện trường.
Và 7 công nhân khác bị thương được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Nằm trên giường hồi sức.
Công nhân Đàm Văn Đội, sinh năm 1993, quê Cao Bằng cho biết.
Mình là một trong số 7 người may mắn sống sót sau vụ nổ khí mê tan.
Theo anh Đội, trước thời điểm xảy ra vụ việc, anh đang cùng nhóm công nhân vào làm ca ba trong hầm lò.
Tại vị trí làm việc, anh Đội được phân công đi ra ngoài để lấy thêm vật tư.
Đi được khoảng 200 mét thì nghe thấy một tiếng nổ lớn và ngay lập tức bị hất văng vào gầm băng truyền tải than và ngất đi.
Một lúc sau anh lờ mờ tỉnh dậy và nhận thấy mình còn sống nên đã cố sờ soạng trong hầm tối.
Để tìm lối ra, vì lúc này đường lò tối đen như mực, bụi đen che hết tầm nhìn.
Hơn nữa, anh Đội bị hất văng sau vụ nổ khiến mũ bảo hộ cùng đèn pin cũng rơi mất.
Đặc biệt, anh Đội còn chia sẻ thêm về vụ nổ là chính anh đã phát hiện ra dấu hiệu lạ trước khi vụ nổ xảy ra.
Thường ngày các công nhân vào lò làm việc, nhiệt độ bên trong lò đều bình thường.
Không khí lưu thông bên trong lò cũng được đảm bảo để tăng hiệu suất công việc.
Nhưng khi vào ca làm việc hôm nay, anh thấy không khí bên trong lò lạnh hơn mức bình thường.
Anh cho biết bình thường vào làm việc thấy trong lò nóng, hôm đó vào thấy không khí bên trong lạnh.
Anh còn tưởng mình bị sốt. Đến khi xảy ra sự việc mới biết lạnh là do khí mê tan.
Nằm cạnh giường anh Đội là công nhân Nguyễn Quốc Khánh, 38 tuổi, quê Thái Nguyên, công nhân tổ sản xuất.
Công ty Than Thống Nhất, cũng bàng hoàng kể lại sự việc.
Sau khi chuyển vật tư vào khu vực đào hầm lò, anh cùng nhóm công nhân di chuyển ra ngoài.
Khi được 100 mét thì tất cả nghe thấy tiếng nổ.
Áp lực khí đã hất văng nhóm công nhân đi xa khoảng
m trong hầm lò.
Rất may nhóm của anh không ai bị thương nặng, nhưng mũ, đèn pin và ủng bảo hộ đều bị thổi bay sau vụ nổ.
Còn công nhân Nguyễn Văn Thanh, 45 tuổi, quê Hải Dương, đơn vị vận tải công ty than thống nhất TKV kể lại.
Lúc này đang cùng 6 công nhân khác đi xuống hầm lò để xúc than.
Khi đi vào hầm lò được 140 mét thì tiếng nổ phát ra.
Gió nóng từ bên trong thổi mạnh, hất ngã toàn bộ anh Thanh cùng những người khác.
Gió mạnh kèm bụi than mù mịt khiến đồ bảo hộ, đèn văng tứ tung.
Sáng ngày 3 tháng 4, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Quảng Ninh cho biết.
Ngoài 4 công nhân tử vong thì có 7 công nhân khác bị thương và đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Bước đầu xác định nguyên nhân sự cố do cháy khí mê tan làm 4 công nhân tử vong.
Các nạn nhân gồm TVB sinh năm 1989, chú xã Lục Hồn, Bình Liêu, Quảng Ninh.
NTL sinh năm 1987, chú Đoan Hùng, Phú Thọ.
Tvn sinh năm 1990, chú Phổ Yên, Thái Nguyên.
Và LVH sinh năm 1991, chú Hòa An, Cao Bằng.
Đến lúc 3 giờ 15 phút cùng ngày đã kết thúc công tác tìm kiếm cứu nạn, thi thể các nạn nhân được đưa ra khỏi hiện trường.
Tai nạn lao động là mối hiểm họa khó tránh khỏi.
Hy vọng thông qua những sự việc đáng tiếc gần đây, các khu công nghiệp, hầm mỏ sẽ có phương án sản xuất an toàn hơn đối với người lao động.
Tất cả những tin tức mới nhất liên quan vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới.